Chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh Sức khỏe và Đời sống.
Mới đây, ông Nguyễn Hồng Trương, Giám đốc Sở Y tế Bình Dương đã ký văn bản đánh giá nguy cơ cấp độ dịch COVID-19.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế và cho biết cấp tỉnh đã an toàn và đóng cửa bệnh viện dã chiến lớn nhất Bình Dương.
Theo đánh giá của Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương, toàn tỉnh đã an toàn về COVID-19.
Trong tổng số 91 xã phường thị trấn, Bình Dương có 42 xã phường thuộc cấp độ 1 vùng xanh, 27 xã phường cấp độ 2 vùng vàng.
Và 22 xã phường cấp độ 3 vùng cam, không có xã phường cấp độ 4 vùng đỏ. Toàn tỉnh đã an toàn với Covid-19.
Đáng chú ý, trong danh sách đánh giá nguy cơ cấp độ dịch COVID-19 của các huyện, thị, thành phố trực thuộc tỉnh Bình Dương.
Huyện Phú Giáo có 100% xã thị trấn là vùng xanh.
Với 11 xã, thị trấn, huyện Bắc Tân Uyên chỉ có một xã thuộc vùng vàng, còn lại là vùng xanh.
Huyện Dầu Tiếng có 8 trên 12 xã, thị trấn là vùng xanh, còn lại là vùng vàng.
Tuy nhiên, đến nay, ông Sương cho biết việc đánh giá nguy cơ ở cấp tỉnh và cấp huyện không còn phù hợp.
Nếu đánh giá nguy cơ ở cấp huyện và tỉnh sẽ không đầy đủ và phiến diện, sẽ gây thiệt thòi cho mỗi địa phương và người dân.
Cấp tỉnh ở Bình Dương hiện nay đã an toàn về Covid-19 rồi.
Ông Trương cho biết.
Tiếp tục cho di chuyển các f đang điều trị tại bệnh viện giã chiến cơ sở Thới Hòa thuộc thị xã Bến Cát.
Đến các cơ sở điều trị khác để đóng cửa bệnh viện giã chiến lớn nhất tỉnh Bình Dương.
Sở Y tế Bình Dương cho biết khoảng 300 bệnh nhân covid mười chín còn lại tại bệnh viện giã chiến Thới Hòa.
Sẽ được chuyển sang cơ sở khác điều trị.
Ngoài bệnh viện này, tỉnh cũng giải thể, trả lại cơ sở vật chất trường học, trung tâm văn hóa.
Ở các huyện trước đó chưng dụng làm khu cách ly tập trung, khu điều trị.
Hiện nay, số F nhập viện mỗi ngày nhỏ hơn rất nhiều so với số ca xuất viện.
Dịch ở địa bàn đã được kiểm soát.
Ngoài các cơ sở y tế cấp huyện vẫn còn hoạt động, Bình Dương đang áp dụng chiến lược trạm y tế lưu động.
Với vai trò thay cho các khu cách ly, điều trị đã giải thể.
Hiện Bình Dương đưa vào hoạt động 184 trạm y tế lưu động, trong đó có 26 trạm đặt tại cụm khu công nghiệp.
Các y bác sĩ ở đây cũng đã nhận được thông báo.
Ngày 20 tháng 10 sẽ là ngày trực cuối cùng tại bệnh viện này trước khi đóng cửa.
Sau khi cấp tỉnh đã an toàn về Covid-19, Bình Dương đã làm lễ chia tay các đoàn y bác sĩ.
Sinh viên của Bệnh viện Đại học Y Dược Hà Nội.
Do Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu, thành viên tổ công tác đặc biệt của Chính phủ tại phía Nam.
Làm trưởng đoàn đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chi viện giúp sức cho Bình Dương chống dịch.
Thưa quý vị, hiện nay một số địa phương vẫn còn những ổ dịch F0 trong cộng đồng đáng lo ngại.
Thế nhưng cũng có một số tỉnh, thành, dịch đã được kiểm soát và có thể cho người dân lưu thông bình thường.
Đặc biệt là tỉnh Bình Dương mới đây đã bắt đầu lên phương án cho học sinh quay trở lại trường học.
Bình Dương thông tin về cấp độ dịch cụ thể từng xã, phường và báo cáo hàng tuần vào ngày thứ năm.
Địa phương này dự kiến cho phép học sinh cấp 3 được trở lại lớp trong tháng 11 tới.
Tỉnh Bình Dương cho biết, lãnh đạo tỉnh đã làm việc với Sở Giáo dục và Đào tạo.
Về triển khai kế hoạch giảng dạy, học tập trong trạng thái bình thường mới.
Theo đó, Sở Giáo dục và Đào tạo.
Đề xuất hai phương án.
Phương án 1, các địa phương thuộc cấp độ 1 vùng xanh.
Sẽ tổ chức học trực tiếp cho khối lớp 12 kể từ ngày 1 tháng 11.
Khối lớp 10 và 11 học trực tiếp từ ngày 15 tháng 11.
Các khối lớp 6, 7, 8 và 9 học trực tiếp từ ngày 29 tháng 11.
Các địa phương thuộc cấp độ 2 tổ chức dạy học trực tiếp cho học sinh khối 12 từ ngày 29 tháng 11.
Các khối còn lại sẽ học trực tiếp trong tháng mười hai.
Riêng học sinh tiểu học vẫn tiếp tục học trực tuyến.
Và qua truyền hình. Các trường mầm non tạm thời chưa hoạt động trở lại.
Với phương án 2, cho phép tất cả học sinh học trực tiếp sau khi phủ vaccine phòng covid mười chín.
Cho các em từ 12 đến 17 tuổi đạt kế hoạch.
Chủ tịch ubnd tỉnh Bình Dương Võ Văn Minh đồng ý với phương án 1.
Tuy nhiên, theo ông Võ Văn Minh.
Tùy tình hình thực tế của địa phương mà các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Đánh giá mức độ nguy cơ để lấy cơ sở quyết định cho học sinh đến trường hay không.
Sở Y tế tỉnh Bình Dương vừa có đánh giá nguy cơ cấp.
Độ dịch covid mười chín của từng địa phương trong tỉnh theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Theo đó, ba huyện Phú Giáo, Dầu Tiếng và Bắc Tân Uyên thuộc cấp độ 1.
Thành phố Thủ Dầu Một và thị xã Tân Uyên ở cấp độ 2.
Thành phố Thuận An và thành phố Dĩ An, thị xã Bến Cát và huyện Bầu Bàng ở cấp độ 3.
Không có huyện thị nào ở cấp độ 4.
Tổng số 91 xã phường thị trấn của tỉnh Bình Dương có 42 đơn vị ở cấp độ 1.
Đơn vị ở cấp độ 2 và 22 đơn vị ở cấp độ 3.
Toàn tỉnh Bình Dương được đánh giá.
Là an toàn với dịch covid mười chín, vùng xanh.
Trải qua thời gian 3 tháng làm việc không biết mệt mỏi.
Đoàn tri viện do Phó Giáo sư, Tiến sĩ, Bác sĩ Nguyễn Lân Hiếu.
Đã để lại ấn tượng cho đội ngũ y tế, nhân dân tỉnh Bình Dương.
Đến nay, sau khi tình hình dịch bệnh được kiểm soát.
Lực lượng y tế tại chỗ được huấn luyện chuyên môn.
Đảm bảo công tác chăm sóc, điều trị F ở tầng nguy kịch.
Ông Hiếu cùng các cộng sự quay trở về Hà Nội tiếp tục công việc chuyên môn.
Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Lân Hiếu.
Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Người có kinh nghiệm trong hồi sức cấp cứu bệnh nhân.
được Bộ Y tế giao phụ trách trung tâm hồi sức tích cực ở Bình Dương.
Đến nay, khi dịch bệnh COVID-19 ở Bình Dương được kiểm soát.
Ông Hiếu cùng cộng sự quay trở về.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Bình Dương thông tin.
Đã tổ chức lễ gặp mặt, tri ân và chia tay đoàn y tế Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Và trường Đại học Y Hà Nội sau thời gian đến hỗ trợ địa phương này.
Trước đó vào giữa tháng 7, tình hình dịch bệnh ở Bình Dương trở nên phức tạp.
Để giảm thiểu tỷ lệ tử vong và bệnh nhân covid mười chín chuyển nặng.
Bộ Y tế đã quyết định thành lập trung tâm hồi sức tích cực tại Bình Dương.
Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Lân Hiếu.
Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, được giao phụ trách trung tâm này.
Vào thời điểm tiếp nhận nhiệm vụ ở Bình Dương.
Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Lân Hiếu cho biết.
Địa phương có khoảng 80% ca f không triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ.
Từ đó, ngành y tế tổ chức phân tầng điều trị thích hợp.
Chăm sóc, điều trị f không triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ ở tầng 1 theo pháp đồ.
F có triệu chứng trung bình ở tầng 2 và F nặng nguy kịch đến tầng 3.
Theo ông Hiếu, việc bố trí điều trị này ở Bình Dương là rất khoa học.
Là điển hình trong hoạt động chữa trị bệnh nhân COVID-19 và thực tế đã chứng minh.
Đi cùng với Phó giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Nguyễn Lân Hiếu còn có 10 bác sĩ.
Chuyên gia, năm điều dưỡng đã tốt nghiệp chuyên ngành điều dưỡng để hỗ trợ hồi sức cấp cứu tại tỉnh Bình Dương.
Do đó, việc tuân thủ điều trị bệnh theo tháp đồ 3 tầng và sự ra đời của trung tâm hồi sức hạn chế thấp nhất tỷ lệ tử vong.
Tính từ đợt dịch thứ tư đến nay, tỉnh Bình Dương ghi nhận 226.353 ca mắc covid mười chín.
Với 2.307 ca tử vong và 224.614 bệnh nhân xuất viện về nhà.
Bình Dương đã tiêm 3 454 728 liều trên 4 859 390 liều vaccine phòng covid mười chín được phân bổ.
Gồm 2 302 691 mũi 1 và 1.
Trong 10 ngày qua, số ca mắc mới ở Bình Dương chỉ còn từ 500 ca trở xuống.
Để thay thế nhiệm vụ của các khu cách ly, giảm tải cho khu điều trị khi trở về trạng thái bình thường mới.
Bình Dương đã thành lập và đến nay đưa vào hoạt động 184 trạm y tế lưu.
Độc, trong đó có 26 trạm trong khu cụm công nghiệp.
Trong tình hình dịch diễn biến phức tạp như hiện nay.
Việc các tỉnh thành công bố cấp độ dịch ở mức an toàn là một tin hết sức vui mừng.
Báo hiệu rằng người dân sắp được quay trở lại với cuộc sống bình thường.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và gặp lại.